Phi đã giảm xuống 15.424 vào ngày 21 tháng 12. Điều này khiến cho nhiều chuyên gia nhận định Omicron đã đạt đỉnh ở Nam Phi.
Sự sụt giảm số ca mới trên toàn quốc và xu hướng giảm liên tục gần đây ở tỉnh Gauteng.
Nơi nhiều tuần là tâm điểm của làn sóng Omicron cho thấy chúng ta đã qua đỉnh điểm.
Marta Nunes, nhà nghiên cứu cấp cao tại phòng phân tích vaccine và bệnh truyền nhiễm của Đại học.
Witwatersrand ở Nam Phi nói.
Nhà nghiên cứu này nhận định đợt bùng phát mới ở Nam Phi chỉ là làn sóng ngắn.
Không quá nghiêm trọng về số ca nhập viện và tử vong.
Nam Phi đã báo cáo hơn 3,3 triệu ca nhiễm và gần 90.500 ca tử vong vì Covid-19 kể từ khi bùng phát dịch.
Dù hiện chưa có kết luận cuối cùng về độc lực hay mức độ né tránh vaccine của Omicron.
Noel Ferguson, cố vấn y tế của chính phủ Anh, cùng với nhóm nghiên cứu thuộc Đại học Hoàng gia ở London.
Vào hôm 17 tháng 12 cho biết, chưa có bằng chứng cho thấy Omicron ít nghiêm trọng hơn Delta.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO vào hôm 20 tháng 12 đã cảnh báo có những bằng chứng chắc chắn cho thấy.
Omicron đang lan nhanh hơn đáng kể so với Delta.
Soumya Swaminathan, nhà khoa học hàng đầu của WHO khẳng định sẽ không khôn ngoan khi cho rằng.
Omicron là biến thể chỉ gây triệu chứng nhẹ, thêm rằng biến chủng này có thể né tránh một số phản ứng miễn dịch.
Và chương trình tiêm vaccine tăng cường ở các quốc gia cần tập trung vào nhóm người có hệ miễn dịch yếu.